Hàn lâm Khoa học và Công nghệ đã hoàn thành quy trình nghiên cứu và bước đầu triển khai ứng dụng công nghệ nano trong trồng trọt, chăn nuôi và thủy sản.
Qua đó cho thấy các nhà khoa học Việt Nam đang tích cực tìm ra những giải pháp bắt kịp xu thế chung.
Nhằm mục tiêu nâng cao hiệu quả sản xuất nông nghiệp trong tương lai.
Trong khuôn khổ chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về vấn đề này.
Những năm gần đây, ngành sản xuất nông nghiệp nước ta đang phải đối mặt với những khó khăn.
Ngày càng trầm trọng do xuất hiện nhiều thách thức mới, trong đó có thể kể đến rủi ro trong sản xuất nông nghiệp đang ngày một tăng.
Do biến đổi khí hậu, thiên tai diễn ra đang ngày càng nhiều với các diễn biến phức tạp hơn.
Ngoài ra, sự suy giảm sản xuất nông nghiệp của Việt Nam thời gian qua một phần là do lạm dụng phân bón.
Hóa chất bảo vệ thực vật, thuốc thú y, chất kích thích tăng trưởng gây tác động xấu đến môi trường.
Làm tăng mức độ ô nhiễm và làm suy yếu nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Vì vậy, cần phải áp dụng công nghệ mới nhằm đưa nông nghiệp thành một ngành sản xuất hiện đại, bền vững và có hiệu quả cao.
Trong số những công nghệ tiên tiến hiện nay, công nghệ nano là một giải pháp nhiều hứa hẹn.
Cho phép thu nhận sản phẩm nông nghiệp giá trị gia tăng và năng suất cao.
Các cái vật liệu nano đã ứng dụng như trong cái đề án này trong trồng trọt chăn nuôi và trong môi trường, trong các cái khử khuẩn.
Nói chung các vật liệu nano có ứng dụng rất là tốt và triển vọng rất là cao trong nông nghiệp.
Khi mà sử dụng các vật liệu nano thì chúng ta có thể kiểm soát được, tức là giảm cái nồng độ trong phân bón cũng như trong trồng trọt.
Hai nữa là nó thâm nhập nhanh, và cái thứ ba nữa là tức là trong các cái thức ăn chăn nuôi thì khả năng là nó hấp thụ các cái chất rất là tốt.
Dự án nghiên cứu ứng dụng công nghệ nano trong nông nghiệp được thực hiện từ năm 2015 đến năm 2017.
Do 8 viện thuộc Viện Hàn lâm Khoa học.
Và Công nghệ Việt Nam kết hợp với 8 đơn vị trực thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bao gồm các viện nghiên cứu về trồng trọt và các trung tâm nghiên cứu về chăn nuôi bò và lợn cùng thực hiện.
Trong đó việc nghiên cứu chế tạo ra các sản phẩm nano sẽ do Viện Công nghệ Môi trường thực hiện.
Việc đưa công nghệ này ứng dụng trong lĩnh vực trồng trọt và chăn nuôi do các đơn vị thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thực hiện.
Qua 4 năm thực hiện, dự án đã cho ra đời một số sản phẩm nano trong nông nghiệp nhằm nâng cao hiệu quả về năng suất, chất lượng cây trồng, vật nuôi.
Dự án thì có nghiên cứu là nghiên cứu các loại phân bón lá để cho 5 loại cây là cây ngô, cây đậu tương, cây hồ tiêu, cây cà phê và cây thanh long.
Ngoài ra thì còn nghiên cứu về các phụ gia thức ăn chăn nuôi vi lượng để bổ sung cho lợn, cho bò.
Và nghiên cứu thuốc vaccine để thay thế vaccine dùng trong nuôi thủy sản.
Và đồng thời thì còn tiếp tục nghiên cứu hai lĩnh vực nữa là nghiên cứu cái thuốc bảo vệ thực vật tạo thành từ những vật liệu nano và cái công nghệ bảo quản rau quả cũng tạo thành từ những cái vật liệu nano.
Đây là phòng chế tạo phân bón lá nano cho các loại cây trồng và thức ăn bổ sung vi lượng trong chăn nuôi cho bò và lợn của Viện Công nghệ Môi trường.
Tại đây, các nhà nghiên cứu sẽ thực hiện các phản ứng hóa học.
Để từ các hóa chất ban đầu sẽ tạo thành phân bón có nano vi lượng dưới dạng dưỡng chất.
Để có được phân bón nano vi lượng cho các loại cây khác nhau, các nhà khoa học phải nghiên cứu hàng loạt chuỗi phản ứng hóa học để từ những nguyên liệu là hóa chất ban đầu có thể tạo được dung dịch chứa các loại phân vi lượng kích thước nano.
Sau đó dung dịch này sẽ được đưa vào thiết bị đo để đánh giá chất lượng, đo các chỉ tiêu kỹ thuật của vật liệu nano rồi mới được đưa vào sử dụng.
Tùy từng mục đích mà dung dịch này có thể được sử dụng trong xử lý hạt giống, phân bón lá hay bảo quản hoa quả.
Chúng tôi sử dụng công nghệ nano thì trong bảo quản trái cây nhằm tiêu diệt vi khuẩn và hạn chế sự hoạt động của nấm mốc.
Qua đó có thể tăng thời gian bảo quản.
Đây là một trong những thí nghiệm của chúng tôi lên quả chuối.
Chúng tôi đã thử nghiệm ở trong một khoảng thí nghiệm trong.

Bên tay phải của tôi là những quả chuối không được sử dụng.
Và bên tay trái là những quả chuối đã được nhúng trong chế phẩm nano.
Theo đánh giá bằng cảm quan thì là những quả chuối không được xử lý thì nó đã chuyển sang màu vàng.
Và độ tươi ngon và độ tươi của nó thì không bằng những quả chuối đã được nhúng vào chế phẩm.
Còn đây là nơi các nhà nghiên cứu tại Viện Công nghệ Môi trường tiến hành trồng thử nghiệm một số loại hạt giống.
Đã được xử lý trước khi gieo và phân bón lá nano vi lượng để kích thích nảy mầm, sinh trưởng và tăng năng suất, giảm phân bón.
Thực nghiệm sử dụng chế phẩm cho thấy khả năng tăng năng suất ngô, đậu tương là khả quan.
Đây là cây ngô mà chúng tôi đã xử lý hạt giống qua theo dõi.
Chúng tôi thấy rằng thời gian từ lúc mà gieo mầm cho đến khi thu hoạch thì được rút ngắn hơn so với đối chứng không được xử lý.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
Trong trồng trọt thì nó giảm được gấp 30 lần cái phân hóa học bón bón cho đất.
Cái nhất. Cái thứ hai là do ở nước ta trồng thâm canh, đâm ra là những cái nguyên tố mà cần thiết cho cây trồng ấy, ở đất trồng không sử dụng nhiều năm ấy, nó thiếu rất nghiêm trọng.
Thế thì khi mà chúng ta sử dụng cái phân bón lá nano, thứ nhất là tăng năng suất, cái thứ hai là giảm lượng phân sử dụng, làm tránh cái việc ô nhiễm môi trường.
triển khai từ năm hai nghìn mười năm
Đến nay, các sản phẩm của dự án được thử nghiệm tại 18 tỉnh, thành phố trong cả nước, chủ động được quy trình công nghệ chế tạo vật liệu nano và kết quả ứng dụng trong nông nghiệp bước đầu rất khả quan.
Xử lý hạt giống bằng nano sắt trước khi gieo cho năng suất tăng 12,5% so với đối chứng.
Trong khi đó, phân bón lá nano giúp cây trồng dễ hấp thu hơn so với các loại phân bón lá truyền thống vì kích thước nhỏ, dễ phân tán.
Chỉ vài ml vật liệu nano có thể bón cho hàng hectare cây trồng.
Hiện nay thì các kết quả nghiên cứu đã được ứng.
Dụng cho lĩnh vực trồng trọt như là ví dụ như cây ngô, rồi cây đậu tương, rồi cây cà phê, cây chè.
Thế trong lĩnh vực chăn nuôi thì đã cho vào các cái thực phẩm rồi cho vào thức ăn cho chăn nuôi lợn, chăn nuôi bò và cũng đã được kiểm nghiệm tương đối tốt.
Bên cạnh trồng trọt, các sản phẩm nano cũng được ứng dụng trong chăn nuôi và nuôi trồng thủy hải.

Sử dụng làm phụ gia thức ăn chăn nuôi, thay thế một số nguyên tố vi lượng dạng muối, giúp vật nuôi dễ hấp thu, cũng như hạn chế tác dụng phụ của các muối kim loại trong thức ăn chăn nuôi.
Và điều trị bệnh viêm móng cho bò, các kỹ thuật viên trung tâm đã sử dụng các chế phẩm khác như dung dịch đồng sunfat để phòng và sử dụng một số loại vaccine để điều trị.
Tuy nhiên hiệu quả vẫn không như mong muốn.
Chúng tôi ứng dụng cái sản phẩm nano này vào thì nó sẽ giảm thiểu cái nguy cơ ảnh hưởng đến cái môi trường và ảnh hưởng đến sức khỏe của con vật, cũng như thể là ảnh hưởng đến cái sức khỏe của những cái người sử dụng sản phẩm từ bò.
Cũng giống như bệnh viêm móng, bệnh viêm vú là một trong những bệnh thường gặp trong chăn nuôi bò.
Mặc dù không gây tử vong nhưng làm giảm năng suất, sản lượng sữa và hiệu quả kinh tế trong chăn nuôi, thậm chí phải thải loại.
Nguyên nhân chủ yếu của bệnh là do vi khuẩn cũng như việc vệ sinh chuồng trại, vệ sinh trước và sau khi vắt sữa kém, vắt sữa không đúng kỹ thuật, v v gây ra.
Đối với những cái con bò mà bị viêm vú ấy, thì chúng tôi sử dụng cái kem nano bạc đấy thì nó giảm các cái triệu chứng lâm sàng, giảm được các cái tỷ lệ viêm nhiễm.
cái mà không phải bàn đến là hiện tượng tồn dư kháng sinh
trong sữa thì đã khắc phục được cái đấy
mức độ mà nhiễm các loại viêm quẩn thì nó khắc phục rất nhiều có tác dụng rất tốt đối với các loại viêm quẩn gây ra viêm vú trên bò
Ngoài ra, để tăng năng suất chất lượng đàn bò, Trung tâm Nghiên cứu và Đồng cỏ Ba Vì còn sử dụng hỗn hợp nano sắt, đồng coban và selen nhằm bổ sung chất khoáng vi lượng cần thiết cho nhu cầu của bê, bò sữa.
Nano khoáng chất chủ yếu có kích thước từ 1 đến 100 nanomet, chúng ổn định ở nhiệt độ và áp suất cao.
Các khoáng chất nano có thể đi qua ruột non, phân bổ vào máu, não, phổi, tim, thận, lá lách, gan, dạ dày và có thể dễ dàng hấp thu bởi đường tiêu hóa.
Lợi ích tiềm tàng của việc sử dụng các loại hạt nano bổ sung vào khẩu phần ăn cho gia súc là cải thiện khả năng sinh học, hiệu quả kháng khuẩn và nâng cao hiệu quả sản xuất.
Khi mà đưa phân bón đưa vào những cái thức ăn bổ sung vi lượng ấy, thì nó giảm đi một lượng rất là nhiều cái lượng mà kim loại mà người ta đưa vào thành phần thức ăn.
Như vậy là nhất là cũng tăng được cái năng suất chăn nuôi khoảng 10% và giảm cái lượng là kim loại sử dụng đi nhiều lần, và như vậy nó cũng tránh cho cái việc mà làm ô nhiễm môi trường ở cái đựng chất thải ở cái khu chăn nuôi.
Thế còn đưa vào trong thủy sản thì hiện giờ là sử dụng cái thuốc kháng sinh dưới dạng nano ấy thì nó làm thay thế cho những cái thuốc kháng sinh mà đã bị cấm.
Từ thực tế trên cho thấy, công nghệ nano đã và đang giúp Việt Nam hướng đến một nền nông nghiệp sạch, tiết.
Sản xuất và gia tăng các giá trị cho các mặt hàng nông thủy sản.
Trên thế giới đã có sự quan tâm đáng kể đối với việc sử dụng công nghệ nano trong nông nghiệp như phân bón nano, thuốc trừ sâu nano hay cảm biến siêu nhỏ, phát hiện mầm bệnh, giám sát điều kiện môi trường trên cánh đồng.
Với các kết quả nghiên cứu nêu trên cho thấy, các nhà khoa học Việt Nam đang tích cực tìm ra những giải pháp bắt kịp xu thế này nhằm mục tiêu nâng cao hiệu quả sản xuất nông nghiệp trong tương lai.
Các sản phẩm nano hiện vẫn đang được tiếp tục nghiên cứu để ứng dụng phù hợp với nhiều loại cây trồng khác nhau cũng như trong nuôi trồng thủy hải sản.
Thưa quý vị, với hy vọng tìm ra phương pháp điều trị ung thư an toàn cho ngày càng nhiều bệnh nhân, mới đây, hai học sinh lớp 10 ở Hưng Yên đã nghiên cứu chế tạo đầu dò nano chữa ung thư.
Trong phần tiếp theo của chương trình, xin mời quý vị cùng tìm hiểu về nghiên cứu này.
lê hoàng bách và lê bắc
Hoàng Bách và Lê Dương Minh đến từ lớp 10 trường phổ thông trung học chuyên Hưng Yên bắt tay vào việc thực hiện đề tài chế tạo và nghiên cứu tính chất quang nhiệt của các đầu dò nano nhằm ứng dụng trong diệt tế bào ung thư.
Sau khi xem một số bộ phim có nội dung nói về công nghệ nano được ứng dụng nhiều trong lĩnh vực y tế và chế tạo vũ khí.
Sau khi tìm hiểu các tài liệu nói về tác dụng của công nghệ này, Lê Hoàng Bách và Lê Dương Minh đã tìm đến cô giáo dạy bộ môn vật lý của trường và bày tỏ mong muốn được phối hợp nghiên cứu dùng hạt nano để chữa bệnh ung thư.
Được sự đồng ý của cô giáo, sau thời gian nghiên cứu, nhóm đã chế tạo thành công hạt nano phủ vàng bán nguyệt nhờ phương pháp bốc bay nhiệt điện trở, thu được khoảng 60% hạt.
Việc chữa trị ung thư đang gặp rất nhiều khó khăn và các phương pháp điều trị ung thư hiện nay như là phẫu thuật, hóa trị.
Xạ trị cả ba phương pháp này đều có nhược điểm chung là nguy hiểm, ảnh hưởng đến hệ miễn dịch của bệnh nhân cũng như tiêu diệt các tế bào lành.
Chúng em đã nghĩ ra cái phương pháp này, đó chính là sử dụng nano để tiêu diệt tế bào ung thư và cùng với cả hiệu ứng quang nhiệt.
Chúng em đã gặp rất nhiều khó khăn, như là chúng em gặp khó khăn về cơ sở vật chất, về gặp khó khăn về những kiến thức chuyên môn khó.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
Nghiên cứu dùng đầu dò nano để chữa trị ung thư tưởng chừng như là đề tài vượt quá sức với hai học sinh lớp 10.
Thế nhưng với tinh thần ham học hỏi, say mê nghiên cứu khoa học cùng với sự giúp đỡ của cô giáo vật lý Nguyễn Vũ Ánh Tuyết.
Trong suốt thời gian thực hiện đề tài, Hoàng Bách và Dương Minh đã dốc sức học trước kiến thức vật lý, hóa học của lớp 11.
Và đọc các tài liệu nghiên cứu khoa học chuyên môn bằng tiếng Anh.
Với những mẫu vật thí nghiệm không sẵn trong nước.
Cô trò lại nhờ người mua ở nước ngoài gửi về.
Ngoài ra, để thực hiện được các thí nghiệm, các em cùng giáo viên hướng dẫn phải nhiều lần tự túc lên trung tâm nghiên cứu.
Tại Đại học Khoa học Thái Nguyên để thực hành do cơ sở vật chất ở trường Trung học phổ thông chuyên Hưng Yên chưa đáp ứng đủ.
Cái ý tưởng này có thể nói là một ý tưởng rất là sáng tạo mà ở Việt Nam thì đang phát triển.
Cho nên là cũng rất là cần thiết phải có những cái người trẻ, các bạn ấy đang là học sinh lớp 10.
Mà các bạn mới có được cái.
Suy nghĩ, có được những cái ý tưởng như vậy thì rất là trân trọng và đáng khuyến khích tuyên dương.
Để áp dụng vào thực tiễn, đề tài của hai em phải chứng minh được sự thành công khi nghiên cứu trên tế bào ung thư.
Trong điều kiện đặc biệt ở phòng thí nghiệm, cũng như nghiên cứu tế bào ung thư trên cơ thể sống.
Như chuột bạch hay thỏ trong phòng thí nghiệm và thí nghiệm trên cơ thể sống với điều kiện thường.
Việc chế tạo hạt nano của các em thì đã thành công rồi.
Kích thước hạt tất tần tật từ.
Chế tạo đến đo lường và nghiên cứu về hiệu ứng quang nhiệt thì các em đã làm hoàn thiện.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
Có thể hỗ trợ chúng tôi về mặt kỹ thuật, máy móc lẫn các cái mẫu.
Đề tài này thì chúng em mong muốn rằng sẽ được tiếp tục nghiên cứu và phát triển thêm.
Bởi vì nó mang cái tính nhân văn khá rất là cao.
Bởi vì căn bệnh ung thư là một căn bệnh rất là nguy hiểm tới cuộc sống của con người.
Và những cái cách để chữa trị bệnh ung thư bây giờ là còn hạn chế.
Vì vậy nên là chúng sẽ tiếp tục cố gắng phát triển cái đề tài này.
Được biết, tại cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia học sinh trung học.
khu vực phía bắc năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Đề tài chế tạo và nghiên cứu tính chất quang nhiệt của các đầu dò.
Nano nhằm ứng dụng trong diệt tế bào ung thư đã đạt giải cao.
Vì tính mới mẻ của nghiên cứu dùng hiệu ứng quang nhiệt.
Ở một hạt nano vàng nhằm tiêu diệt tế bào ung thư.
Trên thế giới, công nghệ này chủ yếu thực hiện trên nhiều hạt nano.
Thưa quý vị, thực phẩm bẩn và không an toàn đang trở thành nỗi ám ảnh của mọi người.
Bởi hậu quả mà nó gây ra cho sức khỏe con người là vô cùng nguy hiểm.
Nhằm giảm bớt nỗi lo lắng này.
Mới đây, một nhóm các nhà khoa học ở trường đại học McMaster, Canada.
Đã hợp tác để thử nghiệm và phát triển một miếng rán trong suốt.
Được gắn các phân tử vô hại có khả năng phát ra những tín hiệu cảnh báo.
Trong trường hợp thực phẩm bị ô nhiễm.
Miếng dán phát hiện thực phẩm không an toàn có thể được gắn trực tiếp lên bao bì thực phẩm.
Vì đây là vị trí lý tưởng để nó có thể theo dõi dấu hiệu của sự xuất hiện các mầm bệnh.
Trong tạp chí nghiên cứu ACS Nano, miếng dán này được mô tả và đánh giá là có tiềm năng thay thế.
Cho hạn sử dụng thường thấy trên các sản phẩm đông lạnh, đồ hộp hoặc thức ăn khô.
Trong tương lai, khi bạn đi đến một cửa hàng và muốn chắc chắn về mức độ vệ sinh an toàn.
Của loại thực phẩm bạn muốn mua tại bất kỳ thời điểm nào trước khi sử dụng.
Bạn có thể sử dụng phương pháp mới được đánh giá là tin cậy hơn nhiều so với ngày hết hạn.
Cụ thể, khi có dấu hiệu về sự xuất hiện của một mầm bệnh bên trong thực phẩm hoặc đồ uống.
Miếng dán sẽ kích hoạt một tín hiệu trong bao bì thông qua một ứng dụng được cài đặt sẵn.
Trong điện thoại thông minh hoặc các thiết bị đơn giản khác.
Quá trình kiểm tra hoàn toàn không làm ảnh hưởng đến chất lượng của sản phẩm.
Điều kiện sản xuất ra thiết bị miếng rán này tương đối đơn giản, chi phí rẻ.
Do các phân tử ADN phát hiện các mầm bệnh trong thực phẩm có thể dễ dàng được gắn trên vật liệu thử.
Nhóm nghiên cứu cho biết để đưa sáng chế đến với thị trường.
Cần một đối tác thương mại cũng như chấp thuận quy định.
Họ chỉ ra rằng công nghệ trên cũng có thể được áp dụng trong các ứng dụng khác.
Chẳng hạn như miếng dán hiển thị dấu hiệu nhiễm trùng của vết thương.
hoặc để bọc dụng cụ phẫu thuật để đảm bảo duy trì trạng thái vô trùng.
Của những bệnh do tiêu thụ các loại thực phẩm ô nhiễm.
Phát minh của nhóm các nhà khoa học thuộc trường đại học McMaster Canada.
Có thể mở ra một tia hy vọng mới nhằm hạn chế tình trạng tử vong do thực phẩm bẩn.
Cơ quan năng lượng tái tạo Australia vừa công bố kế hoạch thử nghiệm hệ thống sản xuất nước uống đầu tiên.
Có thể chiết xuất nước trực tiếp từ không khí và sử dụng năng lượng mặt trời.
Cơ quan này mong muốn rằng những thiết bị trên có thể cung cấp nước cho những khu vực hạn hán.
Kèm theo đó giảm thiểu số cư dân phải sống phụ thuộc vào nước đóng chai.
Cơ quan năng lượng tái tạo Australia sắp tới sẽ thay mặt chính phủ Australia.
Cấp hơn 315.000 đô la Mỹ cho công ty khởi nghiệp Zero Mass Water có trụ sở tại Mỹ.
để triển khai một trăm năm mươi hệ thống cơ sở
150 hệ thống tấm nước có tên Source tạo nước uống từ năng lượng mặt trời.
Tại nhiều khu vực trên khắp Australia.
Đây là một sản phẩm chế biến nước uống sạch từ không khí.
Dùng năng lượng tái tạo và không cần nhà máy hạ tầng, nguồn điện hoặc nước để vận hành.
Thay vì dùng mạng lưới lọc và phân phối nước.
Hệ thống này sẽ sản xuất nước sạch bằng năng lượng mặt trời và độ ẩm từ không khí.
Mỗi một tấm sản xuất nước từ không khí này nặng khoảng 136 kg.
Bao gồm các tấm năng lượng mặt trời có kích cỡ 1,2 x 2,4 m.
Một lưới lọc không khí và một bình đựng nước chứa được tới 30 lít.
Quạt gió sẽ hút không khí qua lớp lọc được làm từ vật liệu hút ẩm.
Hút các phân tử nước từ không khí.
Nước sau đó được dẫn xuống bình đựng.
Tại đó, nước sẽ được xử lý bằng khoáng chất và ozone để đảm bảo hương vị và chất lượng.
Mỗi tấm shorts này có giá khoảng 2.000 đô la Mỹ.
Và có thể sản xuất được trung bình từ 4 đến 10 lít nước mỗi ngày.
Lượng nước lấy được trong ngày sẽ phụ thuộc vào độ ẩm của không khí.
Cũng như lượng ánh nắng mặt trời trong khu vực.
Tuy nhiên, hệ thống này vẫn có thể tạo được ít nhất 2 lít nước.
Ngay cả khi độ ẩm không khí chỉ đạt 10%.
Theo ước tính, một hệ thống SOS có thể tạo ra một lượng nước đủ.
Để thay thế hơn 20.000 chai nhựa trong vòng 15 năm.
Hệ thống SOS là một thách thức độc đáo.
Trong thúc đẩy đổi mới sử dụng năng lượng mặt trời ở Australia.
Dự án này sẽ tạo ra một sản phẩm mang lại phương thức sử dụng mới.
Cho ngành công nghiệp năng lượng mặt trời ở Australia.
Tại Australia, đây là lần đầu tiên công nghệ này được thử nghiệm.
Các vị trí lắp đặt rất đa dạng bao gồm sân bay, quán cà phê.
Trung tâm sinh hoạt cộng đồng, trung tâm thương mại.
Dự án này nhằm giảm sự phụ thuộc vào việc sử dụng chai nhựa.
Đồng thời cung cấp nước uống cho các khu vực vùng sâu vùng xa gặp khó khăn.
Trong triển khai hệ thống điện và nước uống hoặc trong thời kỳ khô hạn.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Quý vị có thể xem lại chương trình của chúng tôi tại địa chỉ nhândântv vn.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về Phòng Khoa giáo, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.